Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa có tờ trình gửi Thủ tướng Chính phủ về việc cho phép tổ chức.
Thẩm định báo cáo nghiên cứu tiền khả thi dự án tuyến đường sắt đô thị số 3, đoạn ga Hà Nội Hoàng Mai.
Tuyến metro số 3 đoạn ga Hà Nội Hoàng Mai về cơ bản là đoạn kéo dài của tuyến đường sắt đô thị số 3.
Từ Nhổn đến ga Hà Nội. Do vậy, dự án sẽ không xây dựng khu depot, tòa nhà điều hành OCC riêng biệt.
Mà chỉ xây dựng một khu lập tàu tại Hoàng Mai.
Ubnd tp Hà Nội dự kiến sẽ thực hiện dự án trong giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Với tổng mức đầu tư trên 40.500 tỷ đồng, dự án có chiều dài tuyến là 8,7 km.
Trong đó đi ngầm 8,13 km và dự kiến khai thác từ năm 2025.